Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần.
Từ ngày 23 tháng 1 tới ngày 29 tháng 1 năm 2017 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu chương trình như thường lệ, hãy cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện chính đã diễn ra trong tuần.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm chúc Tết Đảng bộ chính quyền nhân dân thành phố Hà Nội.
Nhân kỷ niệm.
Bảy năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2017 và Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Sáng ngày 25 tháng 1, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Vòng hoa mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta.
Bày tỏ lòng biết ơn công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc Sơn và Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Trong không khí cả nước nô nức đón chào xuân mới 2000.
Sáng ngày 25 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gặp mặt.
Chúc Tết các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt chúc Tết, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Đất nước ta vừa đi qua năm Bính Thân 2016, năm đầu thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Với rất nhiều sự kiện sôi động và phong phú.
Nổi bật là đã tổ chức thành công đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Và bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu.
Nhanh chóng kiện toàn tổ chức nhân sự bộ máy nhà nước, giữ vững ổn định chính trị và khẩn trương triển khai thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Nhân dịp đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, sáng ngày 26 tháng 1.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và dâng hương tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Đây là nơi Bác Hồ đã sống 15 năm cuối của cuộc đời mình với bao kỷ vật, câu chuyện.
Về một vị lãnh tụ vĩ đại.
Ghi nhận những thành tích của anh chị em làm việc tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng căn dặn cán bộ công nhân viên chức đang làm việc tại khu di tích.
Phải nhận rõ trách nhiệm của mình.
Không ngừng trau dồi nâng cao nghiệp vụ, góp phần vào sự nghiệp chung của Đảng.
Học tập tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh và chống suy thoái trong Đảng.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Chiều ngày 24 tháng 1, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức gặp mặt mừng Đảng.
Mừng xuân. Tới dự có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Và các đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng.
Đánh giá cao những kết quả mà cán bộ, công chức Văn phòng Trung ương Đảng.
Đã đạt được trong công tác tham mưu, phục vụ công tác lãnh đạo của Đảng.
Đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước trong năm hai nghìn mười tám.
Tổng Bí thư nhấn mạnh năm 2017 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Để đáp ứng yêu cầu lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng, Văn phòng Trung ương cần tiếp tục phát huy.
Truyền thống, tăng cường đoàn kết nhất trí, làm tốt chức năng, nhiệm vụ của mình.
Phấn đấu đạt được các mục tiêu đã đề ra với chất lượng, hiệu quả cao hơn năm 2015.
Phấn đấu hoàn thành ở mức cao nhất các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Khẳng định vai trò, vị thế là trung tâm kinh tế lớn của cả nước.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Tổng Bí thư chúc Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thủ đô Hà Nội.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong năm hai nghìn hai mươi.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 16 Đảng bộ thành phố.
Góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân và quân ta.
Triển khai nghị quyết Đại hội 12 của Đảng vào thực tế cuộc sống.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ trên các lĩnh vực.
Cũng trong sáng ngày 28 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương.
Tại tượng đài Lý Thái Tổ, đền Ngọc Sơn và tượng đài Vua Lê.
Tổng Bí thư đã cẩn báo trước anh linh các vị liệt tổ, liệt tông.
Về những thành tựu to lớn đã đạt được trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời cầu cho quốc thái dân an, nhà nhà ấm no, người người hạnh phúc.
Trong không khí ấm áp của ngày đầu xuân mới, thư thái đi bộ bên Hồ Gươm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ân cần thăm hỏi, chúc Tết bà con nhân dân và du khách tham quan.
Chiều ngày 23 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác Trung ương.
Đã đến thăm, kiểm tra công tác, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 7.
Và Công an tp Hồ Chí Minh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và biểu dương.
Những chiến công, thành tích xuất sắc mà lực lượng vũ trang quân khu 7 đã đạt được.
trong năm hai nghìn mười sáu
Trên cơ sở phương hướng mục tiêu công tác năm 2017 của quân khu 7.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu lực lượng vũ trang quân khu 7 làm tốt hơn nữa công tác dự báo.
Tham mưu chiến dịch, phát hiện sớm, kịp thời tham mưu với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo xử lý hiệu quả các tình huống xảy ra, tuyệt đối không để bị động, bất ngờ.
Đến thăm, kiểm tra công tác và chúc Tết cán bộ, chiến sĩ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương cán bộ, chiến sĩ công an thành phố.
Đã triển khai nghiêm túc chỉ đạo của Trung ương, Bộ Công an về đảm bảo an ninh, an toàn các hoạt động vui xuân đón Tết.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ.
Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố mở cửa, hội nhập năng động.
Vì vậy, công an thành phố phải nâng cao hiệu quả, hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Quản lý cư trú, lưu trú đi cùng với không ngừng cải cách thủ tục hành chính về an ninh trật tự.
Tạo môi trường thông thoáng phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, hội nhập của thành phố.
Trong không khí rộn ràng của ngày Tết cổ truyền, nhân dân cả nước chuẩn bị đón thời khắc giao thừa Xuân Đinh Dậu 2013.
Tối 27 tháng 1, tối 30 Tết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã đến thăm.
Chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội của thủ đô năm 2000.
Nhấn mạnh đây là điều kiện quan trọng để Hà Nội thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ kinh tế xã hội, góp phần vào những thành tựu chung của đất nước.
Chủ tịch nước cũng đã tới thăm và chúc Tết cán bộ nhân viên Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, tặng quà một số bệnh nhân đang được điều trị tại bệnh viện.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác cũng đã đến thăm và chúc Tết các công nhân của tổ công nhân môi trường số 5.
Làm nhiệm vụ đêm giao thừa tại khu quảng trường tượng đài Lenin, phố Điện Biên Phủ.
Các chiến sĩ cảnh sát trật tự và đội trật tự của trạm khai báo tạm trú tạm vắng và tuần tra nhân dân đang làm nhiệm vụ trực Tết tại khu vực tượng đài Cảm Tử, phố Đinh Tiên Hoàng.
Chiều ngày 23 tháng 1 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì họp trực tuyến bàn giải pháp chống ùn tắc giao thông cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp, Thủ tướng đã chỉ đạo thành phố Hồ Chí Minh cần đẩy nhanh tốc độ hoàn chỉnh các khu đô thị vệ tinh và hệ thống giao thông đấu nối vào khu vực trung tâm thành phố.
Tiếp tục thực hiện di rời các công trình như bệnh viện, trường đại học ra các khu quy hoạch ven thành phố, có kế hoạch di rời các cơ quan hành chính ra các khu đô thị mới nhằm giảm áp lực cho khu trung tâm thành phố, tháo gỡ những điểm ùn tắc.
Thủ tướng yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh cần làm tốt các giải pháp chống ùn tắc giao thông, đồng thời hoàn thiện thể chế chính sách về quản lý đô thị.
Tối 23 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã chủ trì tiệc chiêu đãi ngoại giao đoàn nhân dịp năm mới Đinh Dậu 2017 do Văn phòng Chính phủ, Bộ Ngoại giao, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp tổ chức.
Cùng dự có các phó thủ tướng chính phủ.
Ông George Rondon Uzcategui, đại sứ Venezuela, trưởng đoàn ngoại giao tại Hà Nội cùng đông đảo các vị đại sứ, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế.
Trong không khí thắm tình hữu nghị, ấm cúng như trong một gia đình thân thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân và các vị khách quốc tế cùng nâng cốc chúc hòa bình, hợp tác và phát triển thịnh vượng.
Chúc quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và các nước, các tổ chức khu vực và quốc tế không ngừng được củng cố và phát triển.
Sáng ngày 23 tháng 1 tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đi kiểm tra công tác trực, sẵn sàng chiến đấu của Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng trong dịp Tết Nguyên đán 2020.
Biểu dương những kết quả đã đạt được của tình báo quốc phòng trong thời gian qua, Thủ tướng nêu rõ, 71 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, ngành tình báo quốc phòng đã tuyệt đối trung thành với Đảng, tận hiếu với dân.
Phát hiện kịp thời và đánh giá chính xác âm mưu, thủ đoạn, kế hoạch hoạt động của các thế lực thù địch, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân thực hiện thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp kháng chiến kiến quốc, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Chiều ngày 23 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã tổ chức cuộc gặp mặt thành viên Chính phủ qua các thời kỳ. Dự buổi gặp có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nguyên thành viên Chính phủ qua các thời kỳ.
Phát biểu ý kiến tại cuộc gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ vui mừng, cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội qua các thời kỳ đã chân thành đóng góp nhiều ý kiến quý báu để góp phần xây dựng chính phủ mới kiến tạo, liêm chính, hành động, phục vụ hiệu quả nhân dân, doanh nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ nhiệm kỳ mới nỗ lực đoàn kết, nhất trí, vượt qua mọi khó khăn, cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đặt ra, cùng với đó là niềm tin xã hội, niềm tin thị trường đề xuất tốt hơn thể hiện qua các mặt như số lượng doanh nghiệp đăng ký mới, thu hút đầu tư nước ngoài tăng mạnh.
Nhân dịp đầu xuân mới Đinh Dậu, sáng ngày 28 tháng 1 tức mùng 1 Tết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và chúc Tết cán bộ lãnh đạo, nhân viên Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố và cán bộ chiến sĩ Công an Đà Nẵng.
Biểu dương những thành quả mà Đảng bộ, chính quyền, nhân dân và các lực lượng vũ trang thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong những năm qua.
Trong năm mới và tương lai, Thủ tướng yêu cầu Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố phát huy truyền thống địa phương anh hùng.
Tạo dấu ấn rõ nét và có tính đột phá trong phát triển kinh tế, chú trọng công tác xây dựng Đảng, đầu tư trọng điểm vào lĩnh vực công nghệ cao, nông nghiệp sạch, du lịch để Đà Nẵng xứng tầm là thành phố điển hình của cả nước và khu vực.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đến chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Đà Nẵng với lời chúc giành nhiều chiến công trong năm mới và góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng bốn an, đáng sống và xứng tầm khu vực.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, chiều ngày 23 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm, chúc Tết cán bộ y tế Bệnh viện K và cùng Quỹ Ngày Mai Tươi Sáng thăm hỏi, động viên hỗ trợ bệnh nhân bị ung thư tại Bệnh viện K, cơ sở Tân Triều, Hà Nội.
Ghi nhận những chuyển biến tích cực về thái độ, phong cách phục vụ của y bác sĩ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ mong muốn Bệnh viện K Trung ương tiếp tục trau dồi y đức.
Xứng đáng là nơi người dân gửi gắm niềm tin.
Hy vọng khi đến khám và chữa bệnh, tới thăm nhiều giường bệnh của các bệnh nhân đang điều trị.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ân cần thăm hỏi về tình hình sức khỏe của từng người bệnh, đồng thời động viên các bệnh nhân có niềm tin và nghị lực vượt qua bệnh tật, động viên thân nhân người bệnh vững tin vào đội ngũ thầy thuốc, y bác sĩ, điều dưỡng của Bệnh viện K Trung ương.
Sáng ngày 25 tháng 1, tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức buổi gặp mặt chúc Tết của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh những việc cần làm trước Tết, hướng về nhân dân, hướng về cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ về hưu, nhân dân vùng sâu vùng xa, vùng biên giới, lực lượng vũ trang đều đã được lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội tới thăm, chúc Tết chú đáo.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Chủ tịch Quốc hội chúc các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động văn phòng Quốc hội và gia đình luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Thưa quý vị, trong tuần qua đã diễn ra sự kiện Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì họp bàn giải pháp chống ùn tắc giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà báo Nguyễn Minh Phong, Phó ban tuyên truyền lý luận báo Nhân dân đã có cuộc trao đổi với phóng viên truyền hình Nhân dân về sự kiện này.
Sự kiện Thủ tướng họp trực tuyến nói về vấn đề ùn tắc giao thông của Thành phố Hồ Chí Minh là một sự kiện lớn. Vấn đề ùn tắc giao thông là một trong những cái xu hướng của thế giới, kể cả những thành phố lớn nhất, hiện đại nhất trên thế giới cũng có vấn đề giao thông.
Hồ Chí Minh, Hà Nội là hai đô thị lớn nhất cả nước và gần đây cho thấy là vấn đề giao thông ngày càng trở thành vấn đề thực sự và khó giải quyết.
Việc chính phủ họp bàn về chủ đề này cho thấy rõ ràng đã đến lúc vấn đề về ùn tắc giao thông cần phải được tập trung giải quyết như một ưu tiên lớn của cả cấp trung ương lẫn cấp địa phương để nhằm ngăn chặn, hạn chế, xử lý những cái hậu quả của giao thông, nhất là.
Vấn đề hậu quả về kinh tế, hậu quả về vấn đề an toàn, an ninh, rồi hậu quả về vấn đề môi trường đầu tư cũng như là những vấn đề liên quan khác.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, thay mặt cho những người làm chương trình, xin được kính chúc quý vị khán giả một năm mới an khang, thịnh vượng.
Kính chào và hẹn gặp lại.